Thưa quý vị, cách đây 34 năm trước, ngày 26 tháng 4 năm 1900.
Thảm họa tồi tệ nhất trong lịch sử ngành năng lượng hạt nhân.
Cũng là thảm họa tàn khốc nhất trong lịch sử nhân loại đã xảy ra ở phía bắc Ukraine.
Một lò phản ứng tại nhà máy điện hạt nhân Chernobyl đã phát nổ.
Biến vùng đất xung quanh trở thành vùng đất chết, khó có thể sinh sống, ít nhất là đến 20.000 năm sau.
Và đáng lo ngại hơn, lượng phóng xạ khổng lồ từ vụ nổ cũng kịp để lại những hậu quả đáng sợ cho con người.
Các công nhân tiến hành bảo trì lò phản ứng số 4, nhà máy điện hạt nhân.

Do không thực hiện đủ các giao thức an toàn, nguồn năng lượng đột ngột tăng vọt bên trong.
Gây ra một chuỗi các vụ nổ, khiến lõi hạt nhân giải phóng một lượng khổng lồ chất phóng xạ vào trong khí quyển.
Theo ước tính, vụ tai nạn nhà máy điện hạt nhân Chernobyl đã phóng ra khí quyển bức xạ cao gấp 400 lần.
So với vụ ném bom nguyên tử lên hai thành phố của Nhật Bản là Hiroshima và Nagasaki trong Thế chiến thứ hai.
Lực lượng cứu hỏa và trực thăng đã được huy động khẩn cấp.
Cùng công tác di dân, nhưng tất cả đã quá muộn.
Ngày nay, diện tích bị nhiễm phóng xạ tại Ukraine, Nga và Belarus vẫn ở con số hàng trăm nghìn km.
Giết chết cỏ cây, muông thú. Còn bán kính 40 km quanh nhà máy trở thành vùng đất chết, không biết bao giờ mới được hồi sinh.
Trong bầu khí quyển hiện tại vẫn có hơn 30% trong tổng số 190 tấn uranium sót lại sau thảm họa.
Tai nạn Chernobyl tuy đã xảy ra.
Cách đây 34 năm, nhưng hậu quả nó để lại là mãi mãi.
Và nguy hiểm nhất đó là hậu quả với con người.
Các nhà nghiên cứu dự đoán rằng hàng chục nghìn người đã tiếp xúc khó chống chọi với ung thư hay những tác động về cơ thể, về tinh thần.
Đáng lo ngại hơn là không chỉ có những nạn nhân sống sót phải vật lộn với di chứng từ phóng xạ, mà ngay cả các thế hệ tương lai.
Trong đó có cậu bé Igor Pavlovich.
igor đến thế giới này vào tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Một năm sau vụ nổ Chernobyl, cậu bé chỉ có một cánh tay, còn hai chân dị dạng.
Khi thấy đứa con sinh ra không lành lặn, mẹ Igor đã quá hoảng loạn và để lại Igor tại bệnh viện.
Từ đó, Igor được giao cho chúng tôi chăm sóc.
Tuy nhiên, Igor là một cậu bé rất lạc quan, yêu đời và tràn ngập mơ ước.
Cậu ham thích thể thao và nỗ lực học tập vươn lên.
Nhìn Igor vui vẻ, thích ứng và vượt.
Qua mỗi ngày, đó là niềm an ủi lớn lao vì con tôi cũng bị ảnh hưởng của phóng xạ.
Ngày nay, một khu vực cách ly đã được dựng lên xung quanh lò phản ứng số 4.
Và những gì còn sót lại được bao bọc trong cấu trúc thép khổng lồ.
Tuy nhiên, việc dọn dẹp phóng xạ vẫn sẽ còn kéo dài đến ít nhất là năm 2025.
Các nhà khoa học cũng đang nỗ lực nghiên cứu, tính toán giảm thiểu thiệt hại cho con người và phục hồi sức sống cho vùng đất chết.
Còn Igor, người được thế giới nhắc đến là cậu bé Chernobyl.
Nay đã 33 tuổi, Igor đã tìm được hạnh phúc với cha mẹ nuôi và có một gia đình đầm ấm.
Anh cũng đã trở thành biểu tượng của ý chí vươn lên cho tất cả những nạn nhân sau thảm họa Chernobyl.
May mắn đã tới với Igor, nhưng vẫn còn hàng triệu đứa trẻ không có được sự may mắn ấy.
Thảm họa kinh hoàng Chernobyl mãi là một lời cảnh tỉnh cho con người từ nay đến mai sau.